Công an huyện Vĩnh Phúc vừa bắt giữ hai đối tượng là Trịnh Văn Huấn, tức Huân, sinh năm 1992.
Và Hà Xuân Thao sinh năm 1985 là hai đối tượng đã gây ra hai vụ cướp xe ôm trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Xảy ra trong hai ngày 16 và 17 tháng 7 vừa qua.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 16 tháng 7, Huấn đề nghị anh Trần Văn Tắc, sinh năm 1975.
Làm nghề lái xe ôm tại bến xe Mỹ Đình, thành phố Hà Nội trở về Tam Đảo.
Khi đến đoạn đường vắng, Huấn đã bất ngờ dùng dao đâm vào lưng anh Tắc.
Khống chế cướp ví tiền, điện thoại và xe máy.
Vụ thứ hai xảy ra vào khoảng 19 h ngày 17 tháng 7, đối tượng Thao nhờ anh Đặng Trần Thạch.
Sinh năm 1964, trở từ bến xe buýt tại xã Quang Sơn về xã Xuân Hòa, huyện Lập Thạch.
Khi đến đoạn đường vắng, đối tượng đã dùng dao khống chế cướp xe máy và một ví da.
Bên trong có giấy tờ xe và 4,2 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Huấn và Thao đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.